Kính chào quý vị và các bạn.
Tại khu vực Bắc Bộ, trong đêm nay sẽ có mưa rông xuất hiện cục bộ.
Riêng các tỉnh vùng núi có mưa rào và rông rải rác.
Những cơn mưa rông vào thời điểm giao mùa luôn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh gây nguy hiểm cho người dân.
Sang đến ngày mai, nền nhiệt độ có xu hướng tăng dần mỗi ngày.
Giao động từ 33 đến 36 độ, riêng khu Tây Bắc mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 37 độ.
Các tỉnh thuộc khu vực từ Thanh Hóa, Nghệ An trở vào đến Bình Định, Phú Yên.
Trời phổ biến là ít mưa, ban ngày có nắng từ khá sớm và kéo dài đến cuối ngày.
Với cường độ nắng mạnh vào trưa chiều.
Nắng nóng lan rộng khắp khu vực, trong đó vùng núi phía tây khu vực trời nắng nóng gai gắt.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 39 độ, kèm theo độ ẩm không khí thấp.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra hỏa hoạn rất nguy hiểm.
Các tỉnh Nam Trung Bộ, cường độ và thời gian nắng không mạnh như phần phía Bắc của khu vực nên nhiệt độ thấp hơn.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực này phổ biến từ 32 đến 35 độ, đến chiều tối có mưa rào và dông ở một vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến vẫn là nắng nhiều và nền nhiệt độ duy trì ở mức cao.
Nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Khu vực miền Đông Nam Bộ có nơi trên 38 độ, kèm theo độ ẩm không khí thấp nên càng khiến cảm giác nóng rát.
Về chiều tối, mưa rào và rông xuất hiện cục bộ, trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa không mưa, ngày nắng, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Đông Nam đến Nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, ngày nắng, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông cấp 4, nhiệt độ từ 28 đến 35 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, đêm và sáng có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 24 đến 34 độ.